Sau 3 ngày làm việc tích cực và khẩn trương nghiêm túc, chiều ngày 22 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 20.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã hoàn thành toàn bộ những nội dung chương trình đề ra và thành công tốt đẹp.
Đại hội đã thảo luận và nhất trí thông qua báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 19.
Nghị quyết của đại hội và thảo luận thống nhất chương trình hành động.
Đại hội đã phân tích những thuận lợi, khó khăn, thách thức trong giai đoạn tới, nhất là những khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Đề ra phương hướng mục tiêu và các nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu của nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Đại hội đã dân chủ thảo luận, lựa chọn và bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Nam khóa 20, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 48 đồng chí.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Nam khóa 20 đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 14 đồng chí, đồng chí.
Lê Thị Thủy, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được bầu giữ chức danh Bí thư Tỉnh ủy.